Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phần thẩm vấn và xét hỏi các bị cáo trong phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty đơn vị tổ chức có liên quan.
Tại tòa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2, Cơ quan Thanh tra, Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Thừa nhận hành vi và tội danh nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ từ bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Hội đồng quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Trong cáo trạng tương ứng phù hợp với lời khai báo tại cơ quan điều tra.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ngân hàng Nhà nước thanh tra tại SCB hai lần vào năm 2017 và 2018 để che giấu thực trạng đặc biệt yếu kém và các sai phạm tại SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trực tiếp gặp gỡ, bàn bạc trao đổi với trưởng đoàn thanh tra là Đỗ Thị Nhàn, đồng thời chỉ đạo cựu tổng giám đốc.
SCB Võ Tấn Hoàng Văn đưa cho bị cáo Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ, tương đương là 118 tỷ đồng.
Đỗ Thị Nhàn đã chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực, không đầy đủ về các sai phạm của.